Theo kế hoạch, Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ nhóm họp bất thường ở Bruxelles vào ngày hôm nay 16 tháng 3 nhằm tìm cách tháo gỡ xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine hiện nay.
Phát biểu họp báo trước thềm hội nghị, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết cuộc họp diễn ra vào thời điểm quan trọng với an ninh châu Âu trong bối cảnh xung đột ở Ukraine đã gây ra cú sốc cho toàn thế giới.
Cuộc họp cũng có sự tham gia của các nước đối tác như Ukraine, Phần Lan, Thụy Điển, Georgia và đại diện Liên minh châu Âu.
Dự kiến các bộ trưởng NATO sẽ thảo luận các biện pháp cụ thể để tăng cường giới an ninh dài hạn của NATO trong mọi lĩnh vực.
Bao gồm việc tiếp viện trên không và đường biển, tăng cường khả năng phòng thủ trên không và chống tên lửa phòng thủ mạng, cũng như là duy trì các cuộc tập trận với quy mô ngày càng lớn hơn.
Theo ông Jens Stoltenberg, những yếu tố này tạo thành một thực tế an ninh mới.
Trên lục địa châu Âu. Điều này đòi hỏi các quốc gia NATO phải tăng chi tiêu quốc phòng, ít nhất cần dành 2%